Sau khi thi hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản, trở về địa phương, Huỳnh Anh Văn lại tiếp tục rủ một số đối tượng khác cùng tham gia trộm và tiêu thụ xe gian.
Lợi dụng người dân sơ hở trong việc quản lý xe, Huỳnh Anh Văn cùng đồng bọn dùng bộ đồ nghề phá khóa xe đã gây ra trên 13 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Bình Sơn và huyện Trà Bồng của tỉnh Quảng Ngãi.
Số xe trộm được, Huỳnh Anh Văn đem đi bán lấy tiền tiêu xài.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Tam Bình đã bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức cá cược đá gà qua mạng Internet.
Kiểm tra hành chính hộ gia đình ông Nguyễn Thanh Thiên ở xã Hòa Lộc, huyện Tam Bình, lực lượng công an phát hiện một nhóm gồm 13 người đang tụ tập tổ chức cá cược đá gà qua mạng internet.
Qua làm việc, nhóm đối tượng trên khai nhận đã thuê căn nhà của ông Thiên để tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Lê Nhật Quang, chú tại xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình là người đứng ra tổ chức.
Hình thức đánh bạc là Quang dùng số tài khoản để truy cập vào trang web đá gà s128.net để các con bạc cùng tham gia cá cược.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trên người nhóm đối tượng số tiền trên 22 triệu đồng, 9 xe máy, 16 điện thoại di động và nhiều vật dụng khác dùng để đánh bạc.
Trong khoảng thời gian từ đầu năm 2019 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bình Phước rộ lên tình trạng cờ bạc bất thường dưới nhiều hình thức như sóc đĩa.
Tài xỉu, đá gà với quy mô và số tiền đánh bạc lớn.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Bình Phước đã tăng cường đấu tranh, triệt xóa các băng ổ nhóm tội phạm đánh bạc trên địa bàn toàn tỉnh, kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Khoảng nửa đầu tháng 4 năm 2019, một số phương tiện truyền thông đăng tải những tin phóng sự phản ánh hoạt động táo bạo công khai của một số tụ điểm cờ bạc ăn thua bằng tiền với quy mô lớn tại địa bàn huyện Phú Riềng, Bù Đốp và Bù Gia Mập.
Hầu hết những sòng bạc này do người dân tổ chức phi pháp trong những cánh rừng cao su và vườn điều heo hút, cách xa khu dân cư và ở những địa bàn giáp danh, hòng đối phó với lực lượng chức năng.
Nếu phát hiện lực lượng công an xuất hiện thì lập tức phi tang vật chứng và dễ dàng tẩu thoát.

Thành công vì các đối tượng luôn phân công người cảnh giới khi tổ chức sòng bạc. Tang vật thu giữ tại sới bạc hơn 70 triệu đồng tiền mặt và một số đồ vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh hiện trường, thu giữ thêm hơn 83 triệu đồng, 19 điện thoại và 12 xe mô tô các loại. Lực lượng công an đã tạm giam 17 đối tượng để điều tra. Trinh sát về báo cáo là.

Tuy nhiên, tình hình tội phạm đánh bạc và tệ nạn cờ bạc vẫn có chiều hướng gia tăng.
Với sự quyết tâm, nỗ lực không ngừng, tin tưởng rằng trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ nhận được sự ủng hộ nhiều hơn, hiệu quả hơn.